Thực hiện chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phát động.
Tỉnh Nghệ An triển khai chương trình kích cầu du lịch năm 2020 với chủ đề.
Nghệ An điểm đến an toàn và khác biệt.
Ngành du lịch Nghệ An đã tổ chức đón đoàn khách nội địa với số lượng 500 người đến tham quan nghỉ dưỡng.
Trong thời gian 3 ngày 2 đêm tại bãi biển Cửa Lò.
Tại đây, khách sẽ nghỉ ngơi, tắm biển, tham quan chợ hải sản và thưởng thức các món đặc sản của biển Cửa Lò.
Đặc biệt, đoàn khách tổ chức chương trình Team Building tại bãi biển.
Với những trò chơi vận động hấp dẫn tạo cảm giác thoải mái để lại ấn tượng tốt đẹp.